Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, toàn thành phố ghi nhận trên 1.800 trường hợp mắc sốt xuất huyết và không có trường hợp tử vong.
Hiện cả 30 quận, huyện, thị xã đều có bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Trong đó 85% số ca mắc tập trung ở 12 quận huyện là Hà Đông, Nam Từ Liêm, Cầu Giấy, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Ba Đình, Bắc Từ Liêm, Hoàng Mai, Thanh Oai, Thanh Trì, Hoài Đức và Thường Tín.
Để phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết thì từ đầu năm đến nay, toàn thành phố đã tổ chức 1.048 chiến dịch vệ sinh môi trường, diệt bọ gậy, tổ chức phun hóa chất cho gần 135.000 hộ gia đình, 164 công trường, 1.095 cơ quan đơn vị trường học.
Sở Y tế đã giao nhiệm vụ cho các trung tâm y tế các quận huyện có dịch bệnh sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp, nghiên cứu thành lập hai đội đặc nhiệm đơn vị.
Lực lượng này có nhiệm vụ xuống xã phường hỗ trợ và kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.